Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Về việc hỗ trợ thành phố phát triển công nghệ thông tin để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh sớm trở thành đô thị thông minh.
Có thể nói để xây dựng đô thị thông minh, thành phố Hồ Chí Minh phải ứng dụng triệt để công nghệ thông tin không chỉ với bộ máy hành chính.
Để nâng cao công tác quản lý điều hành, mà còn đối với tất cả mọi lĩnh vực đời sống xã hội liên quan trực tiếp đến người dân và doanh nghiệp.
Các tiện ích tạo ra sẽ giúp cho người dân, doanh nghiệp thuận lợi hơn trong cuộc sống, tương tác với cơ quan nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá rất cao đối với chương trình ký kết hợp tác giữa Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố về giúp thành phố phát triển mạnh trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Trong đó, công nghệ thông tin được coi là một trong bốn ngành công nghiệp chủ lực của thành phố, cùng với ngành cơ khí, hóa nhựa và chế biến lương thực thực phẩm.
Bốn ngành này đã tạo ra hơn 70% tổng sản lượng của toàn ngành công nghiệp.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ tập trung phát triển đột phá ngành điện tử và công nghệ thông tin.
Và xem đây là một trong những yếu tố quan trọng nhất để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh sớm trở thành đô thị thông minh.
Tôi nói rất rõ bốn mục tiêu của thành phố đấy.
Thứ nhất là kinh tế là nhanh, hiệu quả hơn và bền vững hơn.
Thứ hai là người dân được cung cấp hệ thống dịch vụ toàn diện cuộc sống tốt hơn, người ta sống hạnh phúc hơn.
Thứ ba là chính quyền phục vụ người dân hiệu quả hơn.
Và thứ tư, người dân là chủ thể tham gia quá trình quản lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng cam kết từ nay đến năm 2020 sẽ hỗ trợ thành phố triển khai thành công mạng 5G.
Để Việt Nam trở thành nước đầu tiên trên thế giới triển khai 5G, hỗ trợ an toàn an ninh mạng.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính quyền điện tử và phát triển đô thị thông minh.